Bước đi. Tốc độ đi bộ. Bạn có thể đi bộ với tốc độ vừa phải, không cần quá nhanh. Một nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí y học uy tín JAMA cho thấy.
Các bước đi được thực hiện, bất kỳ tốc độ đi bộ nào đều giúp bạn sống lâu hơn.
Nghiên cứu cho thấy rằng việc có được 4.000 bước đi bộ đến 8.000 bước mỗi ngày.
Có thể làm giảm gần 2 phần 3 nguy cơ mắc bệnh tim.
Theo tính toán, đi bộ 2.000 bước với tốc độ bình thường mất khoảng 15 phút.
Đi bộ kèm thả lỏng cơ thể và suy nghĩ.
Chỉ cần đi bộ bước đều chân, thả lỏng cơ thể, thả lỏng suy nghĩ, thiền trong từng bước đi.
Không nên nói chuyện quá nhiều trong khi đi bộ với người bên cạnh.
Không nên buôn điện thoại suốt trong khi đi bộ, làm não bạn quá bận rộn với nhiều dòng suy tư.
Nên đi bộ với một người thân.
Bạn sẽ thấy vui hơn, vừa cảm nhận an toàn, vừa có thể giải quyết bất trắc khi có người thân bên cạnh.
Và thực tiễn cho thấy, đi bộ cùng chung với một người thân.
Thỉnh thoảng trao đổi một vài câu, làm cho đường đi ngắn lại và không nản.
Khi bạn cần duy trì việc đi bộ trong thời gian lâu dài.
Tiếp tục đi bộ trong nhà khi thời tiết xấu.

Đừng bỏ bữa đi bộ.
Những ngày thời tiết xấu, bạn có thể đi bộ trong nhà hay sân nhà có mái che.
Nếu bạn có thể thực hiện các bước đi mạnh mẽ hơn như leo cầu thang.
Bạn có thể trải nghiệm những lợi ích cao hơn.
Nhưng nếu các bước đi chủ yếu là bề mặt bằng phẳng.
Vẫn có thể đạt yêu cầu đề ra, miễn là đủ 30 phút mỗi ngày.